Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết, tính đến sáng nay ngày 7 tháng 8,
Việt Nam đã có 62.332 ca khỏi bệnh, trên 8,5 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Sáng ngày 7 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh và 16 tỉnh thành khác có thêm 3.794 ca mắc COVID-19.
Và trong đó có 933 ca trong cộng đồng.
Dù đang trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, nhưng năm đối tượng gồm Ngô Thị Kiều Diễm.
Nguyễn Tuấn Vũ, Đặng Văn Thắng, Huỳnh Ngọc Anh và Huỳnh Mỹ Anh đều tạm trú trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Vẫn tụ tập trong nhà nghỉ để ăn nhậu và sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng đã bị công an phường 3 thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Bất ngờ kiểm tra tại phòng số 2 nhà trọ Phát Minh, lực lượng chức năng đã bắt quả tăng 5 đối tượng.
Đang tụ tập ăn nhậu và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, cả năm đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận Huỳnh Ngọc Anh là người đã thuê phòng trọ tổ chức tiệc sinh nhật và sử dụng ma túy.
Công an phường 3 đã lập biên bản đề nghị xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ đề nghị áp dụng giáo dục đối với các đối tượng.
Mới đây, Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình.
Triệu tập và làm rõ hành vi đăng tin sai sự thật có liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đối với Quách Công Luận, sinh năm 1995, trú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó, khi đến khu vực cầu Lập Cập, xã Đồng Phong, huyện Nho Quan, phát hiện chốt phòng chống dịch bệnh covid mười.
Của tỉnh Ninh Bình đang làm nhiệm vụ, Luận đã sử dụng điện thoại live stream trên hai tài khoản Facebook.
Mang tên Luận Dạy Lái và Quách Công Luận với các nội dung sai sự thật về hoạt động của các chốt này.
Tại buổi làm việc, Luận đã thừa nhận hành vi gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Căn cứ vào điểm A khoảng 1 điều 101, Nghị định 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ, cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng đối với Quách Công.

mang tên luận dạy lái và quách công luận với các nội dung sai sự thật về hoạt động của các chốt này

mang tên luận dạy lái và quách công luận với các nội dung sai sự thật về hoạt động của các chốt này